Trong những ngày nắng nóng kéo dài tại thành phố Hồ Chí Minh, nhu cầu sử dụng nước sạch sinh hoạt của người dân ngày càng trở nên bức thiết.
Tuy nhiên, ngay tại khu vực ngoại ô thành phố thì vẫn còn rất nhiều hộ dân chưa được sử dụng nước sạch mà phải mua nước từ các ghe hay xuồng để sinh hoạt.
Chỉ cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh hơn 20 km, nhưng nhiều năm nay, gần 100 hộ dân thuộc ấp 3, ấp 4 xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè phải bỏ tiền để mua nước sinh hoạt.
Nước được mua từ các ghe xuồng mang đến với giá 10.000 một lu.
Để đủ cho nhu cầu sinh hoạt, bình quân mỗi gia đình phải tốn từ 200 đến 300 ngàn đồng mỗi đợt mua nước.
Mỗi tháng, tính ra một gia đình tiêu tốn gần cả triệu để mua nước.
Nước đắt đỏ nên người dân sử dụng rất chắt chiu.
Giặt đồ là không dám xả, giặt đồ còn xà bông không phơi lên đại lên luôn, rồi tắm rửa thì còn không dám tắm rửa luôn.
Nhiều hộ còn cho biết muốn mua nước phải gọi điện đặt trước và mất từ 5 đến 7 ngày.
Ghe nước mới ghé đến. Như cái mùa mà như nước mà nước sông lợ lợ đó thì xách nước sông mình làm luôn. Mình xài mình cũng xách nước sông mình xài phụ, chứ còn ghe nước thì vô chậm chạp. Rồi nước cạn là cái bữa nào mà ghe nước vô đó là phải nghỉ ngày đó ở nhà đặng kéo ống.
Khu vực ấp 3, ấp 4 xã Hiệp Phước đã lắp đặt hệ thống đường ống nước máy chính, nhưng đồng hồ nước vẫn chưa lắp đặt đến hộ dân.
Nhiều kiến nghị đã được gửi đến chính quyền địa phương, ngành cấp thoát nước.
Nhưng đến nay, người dân ở đây vẫn phải khổ.
Sở loay hoay với câu chuyện thiếu nước sạch sinh hoạt, đặc biệt là mùa nắng nóng.
Mong muốn nhất ở đây là trong có nước nữa.
Người ta trông coi nước lẹ tẹo.
Giờ nước là trong có nước xài thôi chứ không biết muốn gì nữa.
Mong rằng lực lượng chức năng sớm đưa ra giải pháp giúp người dân có nước sinh hoạt trong điều kiện thời tiết nắng nóng.